Cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã điều 3 xe chữa cháy chuyên dụng và 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa. Sau một lúc ngọn lửa được dập tắt, chủ cây xăng là ông Lê Thanh Hải cho biết vụ cháy có thể là do chập điện.
Công an huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết, cơ quan điều tra vừa khám nghiệm hiện trường và thu thập các dấu vết điều tra nguyên nhân vụ việc một chiếc xe múc của người dân bị thiêu rụi hoàn toàn, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Theo thông tin ban đầu, trước đó gia đình anh Nguyễn Đình Lộc, sinh năm 1979, trú tại thị trấn Phước An, đưa xe máy xúc đến làm công trình tại dãy cà phê ở thôn Phước Hòa, xã Ea Yông.

Hai đối tượng là Nguyễn Viết Huy, 33 tuổi, tức Huy Nấm Độc, trú tại thành phố Phan Thiết và Nguyễn Văn Nưng, 37 tuổi, trú tại huyện Tuy Phong.
Cả hai đã trốn khỏi nhà tạm giữ công an tỉnh Bình Thuận từ rạng sáng ngày 30 tháng 6.
Nguyễn Viết Huy bị bắt giam từ ngày 6 tháng 5 về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, còn Nguyễn Văn Nưng bị bắt giam từ ngày 10 tháng 12 năm 2017 về hành vi giết người.
Cả hai cùng giam chung buồng tại nhà tạm giữ công an tỉnh Bình Thuận. Hiện công an tỉnh đang huy động nhiều lực lượng truy tìm hai đối tượng này.
Công an tỉnh Bình Thuận cho biết bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay hai đối tượng trên đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Công an tỉnh Bình Thuận đề nghị ai biết hai bị can trên báo ngay cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận.
số điện thoại sáu mươi chín ba trăm bốn mươi hai tám nghìn ba trăm mười ba hoặc sáu mươi chín ba trăm bốn mươi hai tám nghìn một trăm bốn mươi
Một điểm đá gà ăn tiền tại khu vực đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bị lực lượng chức năng triệt phá.
Tin chúng tôi mới nhận được từ Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 10 đối tượng đang có hành vi đá gà ăn tiền, thu giữ 7 con gà đá, 3 cặp cựa bằng kim loại, 13 xe máy các loại, hơn 7 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Tin từ Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Ngày hôm qua, cơ quan này đã xử phạt đơn vị treo bảng quảng cáo Coca-Cola mở lon Việt Nam trúng vàng mỗi ngày tại 45 Nguyễn Lương Bằng, quận Đống Đa với số tiền 25 triệu đồng.
Hành vi vi phạm của đơn vị treo bảng quảng cáo là không thông báo nội dung quảng cáo đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền nơi thực hiện quảng cáo, đồng thời quảng cáo làm ảnh hưởng đến mỹ quan, an toàn xã hội.
Đơn vị đã tháo dỡ ngay nội dung quảng cáo vi phạm sau khi thanh tra yêu cầu và cam kết không tái phạm.
Trước đó, Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho rằng cụm từ mở lon Việt Nam là phản cảm, thiếu thẩm mỹ vì tên gọi Việt Nam không thể tùy tiện sử dụng với mục đích quảng cáo gắn với các slogan quảng cáo một cách thiếu trang trọng.